Sáng nay 20 tháng 11 tại Hà Nội, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Chủ trì lễ đón chính thức đoàn quân sự cấp cao Hợp chúng quốc Hoa Kỳ do ngài Mark Esper, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Mỹ làm trưởng đoàn.
thăm chính thức nước ta từ ngày mười chín đến ngày hai mươi một tháng mười một năm hai nghìn mười chín
Tháng mười một năm 2019. Sau lễ đón chính thức, hai bên đã hội đàm.
Tại hội đàm, hai bên chia sẻ các vấn đề cùng quan tâm và nhấn mạnh tầm quan trọng của việc gìn giữ môi trường hòa bình.
Ổn định để phát triển.
Hai bộ trưởng đánh giá cao kết quả hợp tác quốc phòng Việt Nam Hoa Kỳ thời gian qua tiếp tục phát triển tích cực.
Đạt hiệu quả thiết thực, phù hợp với mối quan hệ đối tác toàn diện, đáp ứng nguyện vọng và lợi ích của nhân dân hai nước.
Nhất là trong lĩnh vực khắc phục hậu quả chiến tranh như tìm kiếm quân nhân mất tin, mất tích.
Giả phá bom mìn, xử lý chất độc da cam dioxin khu vực sân bay Biên Hòa, tìm kiếm cứu nạn, hỗ trợ nhân đạo, an ninh biển.
Quân y, nghiên cứu nhu cầu hợp tác về công nghiệp quốc phòng và gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Chuyến thăm Việt Nam của Bộ trưởng Quốc phòng Hoa Kỳ lần này góp phần tăng cường quan hệ hữu nghị.
Tin cậy giữa quân đội và nhân dân hai nước Việt Nam Hoa Kỳ.
Sau hội đàm, hai bộ trưởng đã trao tư liệu kỷ vật.
Mỹ trao cho phía Việt Nam hồ sơ về quân nhân hy sinh ở Đà Nẵng.
Việt Nam trao cho phía Mỹ một số hiện vật của phi công Mỹ mất tích trong chiến tranh tại Việt Nam.